Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba, lãnh tụ kiệt xuất của nhân dân Cuba anh em, nhà cách mạng lỗi lạc của các dân tộc Mỹ Latin.
Và phong trào đấu tranh vì độc lập, tự do và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải gửi đến Đảng Cộng sản Cuba, Nhà nước, Chính phủ Cuba.
Thành ủy La Habana, nhân dân Cuba và gia quyến đồng chí Fidel Castro lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đồng thời khẳng định thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục nỗ lực đưa mối quan hệ đặc biệt.
Và mẫu mực Việt Nam Cuba nói chung, Hà Nội La Habana nói riêng.
Ngày càng sâu sắc, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp cách mạng hai nước.
Sáng nay 28 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng.
Và Nhà nước Việt Nam lên đường sang Cuba dự lễ truy điệu đồng chí Fidel Castro.
Nguyên bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba.
Lãnh tụ của nhân dân Cuba từ ngày 28 tới ngày 30 tháng 11.
Chủ tịch Fidel Castro sinh ngày 13 tháng 8 năm 1926, mất ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Quốc tang lãnh tụ cách mạng Fidel Castro sẽ diễn ra trong vòng 9 ngày, từ nay đến ngày 4 tháng 12.
Sinh thời, Chủ tịch Fidel Castro là người bạn lớn của Việt Nam.
Ông cũng là nguyên thủ quốc gia đi đầu trong phong trào quốc tế.
Ủng hộ cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Việt Nam.
Vì độc lập dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như sự nghiệp tái thiết, xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.
Thưa quý vị, đối với đất nước Việt Nam và đặc biệt là đối với người dân Quảng Trị.
Cách đây hơn 43 năm, khi chiến tranh đang trong thời kỳ ác liệt.
Nhà lãnh đạo cách mạng Cuba Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam.
Để thực hiện chuyến đi vào vùng tuyến lửa Quảng Trị.
Chuyến đi của đồng chí Fidel Castro đã để lại nhiều ấn tượng và tình cảm sâu đậm.
Về một người bạn lớn đã cùng chung một nhịp đập trái tim.
Cùng khát vọng đấu tranh.
Vì độc lập và tự do, những người dân Quảng Trị đã khắc sâu tình cảm của mình.
Với Chủ tịch Fidel Castro.
Nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô là một trong số ít phóng viên may mắn được chứng kiến.
Gần như trọn vẹn chuyến thăm lịch sử của đồng chí Fidel Castro.
Từ khi đón đoàn tại cầu Hiền Lương cho đến ngày cuối cùng của chuyến thăm Quảng Trị.
Với hơn 250 tác phẩm chụp ảnh đồng chí Fidel Castro.
Thăm vùng giải phóng Quảng Trị vào tháng 9 năm một nghìn chín.
Trong 50 năm cầm máy của mình, đây là một trong những dấu ấn sâu đậm nhất trong suốt cuộc đời của ông.
Khi mà gặp được Fidel tại Hiền Lương, Nam Hiền Lương.
Thì tôi đã đặt cho mình một trách nhiệm.
Trong một ngày ấy phải là lịch sử chép lại bằng ống kính cho Quảng Trị.
Tôi không nghĩ rằng đó là riêng Fidel.
Mà tôi nghĩ rằng đất nước Cuba đang ủng hộ trong cuộc kháng chiến chống Mỹ của ta.
Và Fidel đưa đến cái niềm tin ấy của nhân dân Cuba.
Cho ủng hộ cho chúng ta và làm cho ta mạnh thêm sức.
Chúng ta mạnh lên, cường tráng lên và chúng ta tin rằng chúng ta sẽ thắng.
Hơn 43 năm trôi qua nhưng chị Nguyễn Thị Hương.
Ở phường 1 thành phố Đông Hà không bao giờ quên câu chuyện của đời mình.
lúc đó vào ngày mười năm tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi lực lượng đoàn viên thanh niên xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Linh.
Đang san lấp hố bom phía bắc cầu Hiền Lương.
Thì một quả bom phát nổ làm chị bị thương nặng.
Trong giờ phút nguy nan đó.
Ranh giới giữa sự sống và cái chết cận kề.
Chị Hương được Chủ tịch Fidel Castro và Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Dùng xe của đoàn công tác đưa chị đi cấp cứu kịp thời.
Là người hết sức may mắn được Chủ tịch Fidel Castro cứu sống.
Chị Hương xem Chủ tịch Fidel Castro như người cha đã sinh ra mình lần thứ hai.
Bị thương được bác Fidel Castro và bác Phạm Văn Đồng cứu sống. Tôi rất cảm ơn, nếu như không có bác Fidel Castro và Phạm Văn Đồng cứu sống tôi thì tôi không được có ngày hôm nay.
Được Bác cứu sống nên như nghĩ như nếu như không có thì cũng không có.
Ngày hôm nay tôi coi bác như thế một người cha mình sinh ra lần thứ hai.
Ngay sau khi Hiệp định Paris được ký kết.
Trong hoàn cảnh chiến tranh ác liệt và bận bịu với trăm công nghìn việc.
Chủ tịch Fidel Castro vẫn thu xếp để đến thăm, động viên, khích lệ tinh thần chiến đấu của nhân dân ta.
Để lại nhiều ấn tượng sâu sắc.
Trong lòng nhân dân Việt Nam, đặc biệt với nhân dân Quảng Trị.
Rất nhiều nhân chứng lịch sử của ngày ấy may mắn được đón tiếp Chủ tịch Fidel Castro.
Cho đến bây giờ vẫn không quên được khí thế vui mừng của nhân dân Quảng Trị.
Khi mà được một vị nguyên thủ đầu tiên mà đến vùng giải phóng Quảng Trị.
Thì như vậy thì Quảng Trị thấy rằng hết sức vinh dự rồi.
Nhưng phải nói cái đó cũng là một cái cổ vũ rất lớn cho nhân dân.
Vì vậy cho nên nhân nhân cái nghe.
Mà đón Fidel nó phải nói người ta hào hứng phấn khởi cái kinh khủng lắm.
Không phải mình chỉ trên cán bộ nói mà nhân dân người ta cho là vùng giải phóng miền Nam.
Mà được đón một vị nguyên thủ quốc gia đến thăm thì như thế.
Phải nói rằng là kích động trong dân, phải nói rằng là hết sức là phấn khởi.
Và chính cái đó là một ý nghĩa rất lớn, động viên cả miền, cả miền.
Để mà tiếp tục cái cuộc chiến đấu tiếp theo để mà giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Quảng Trị sau
Ba năm ngày quê hương hoàn toàn giải phóng.
Dấu tích chiến tranh đã được che phủ bởi màu xanh của bạt ngàn cây trái.
Có những bước đi vững chắc trên con đường hội nhập và phát triển.
Nhưng ký ức của những ngày đầu được vinh dự đón tiếp Fidel Castro vẫn còn vang vọng.
Viva Cuba, Viva Việt Nam, Viva Fidel, Viva Hồ Chí Minh.
Sẽ mãi vun đắp tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.
Chiều nay tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ khai mạc phiên họp thường kỳ tháng 11 năm 2015.
Đây là phiên họp gần cuối năm nên chính phủ sẽ tập trung vào việc bàn thảo.
Các giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Trong phiên họp này, Thủ tướng cũng yêu cầu chính phủ thảo luận việc lo Tết cho đồng bào.
Nhất là vùng sâu vùng xa, vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai ngay từ bây giờ.
Phát biểu ý kiến mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo vắn tắt kết quả cơ bản.
Của kỳ họp Quốc hội vừa qua, trong đó nêu rõ, Chính phủ đã trình 45 báo cáo.
Và đã được Quốc hội xem xét thảo luận kỹ lưỡng, đặc biệt là một số kế hoạch trung hạn quan trọng.
Một số chủ trương quan trọng do chính phủ trình cũng được Quốc hội thông qua.
Điều đó thể hiện chính phủ đã chuẩn bị công phu, có trách nhiệm.
Thủ tướng biểu dương các bộ ngành liên quan, các bộ trưởng đã có sự chuẩn bị tốt, trả lời chất vấn đầy đủ.
Thủ tướng yêu cầu tại phiên họp này, Chính phủ đặt vấn đề cụ thể triển khai kế hoạch ngân sách nhà nước, nghị quyết phát triển kinh tế xã hội của Quốc hội năm 2017. Chúng ta đã thảo luận cái nghị quyết 01 này một cách sơ bộ để chúng ta chuẩn bị cho việc giao kế hoạch vào cuối tháng 12 này. Vì đây phiên họp chính phủ gần như cuối cùng của năm và phiên họp cuối năm nay sẽ triển khai cái đánh giá chung và cái kế hoạch 2017 cho các địa phương, các ngành. Có tinh thần chỉ đạo là chủ.

Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ không để xảy ra tình trạng nói không đi đôi với làm mà phải có các phản ứng chính sách kịp thời.
Đi liền với đó là các lời hứa trước Quốc hội.

Hứa, Thủ tướng cũng lên nói cũng phải trả lời trước Quốc hội nhiều vấn đề.
Mà có làm không?
Hay mình nói như vậy cho vui hay cho lấy lòng trước Quốc hội, đó có phải.
Mình nói và làm, giữa hành động và lời nói.
Lời nói và hành động ta phải đặt vấn đề rõ hơn thế này.
Anh có cái văn hóa từ chức không?
Có nghị định trong cái này không?
Ai làm việc đó? Chính là Bộ Nội vụ phải làm việc đó trình Chính phủ.

Thủ tướng yêu cầu từ nay đến Tết Nguyên đán, các cấp ngành địa phương phải bảo đảm chăm lo Tết cho nhân dân, bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, nhất là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai. Cái nghị quyết 01 này là sơ bộ để ta chuẩn bị cho tháng 12 này.
Kiểm soát thị trường, bảo đảm không để biến động về giá cả.
Thủ tướng cũng lưu ý một số tồn tại bất cập đang nổi lên như chỉ số sáng tạo của Việt Nam sụt giảm, từ đó phải tìm ra nguyên nhân và cách khắc phục.
Vấn đề cải thiện môi trường kinh doanh thuận lợi nhằm mục tiêu năm.
Năm 2017, Việt Nam đứng vào nhóm ASEAN hàng đầu về thuận lợi trong môi trường kinh doanh.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Tạp chí Cộng sản tổ chức hội thảo khoa học phát huy vai trò chủ thể của giai cấp nông dân trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới thời kỳ hội nhập.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Chủ trương này đã và đang trực tiếp mang lại lợi ích cho người nông dân.
Vai trò vị thế của giai cấp nông dân và người nông dân ngày càng được khẳng định trong quá trình sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, góp phần vào quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các bài tham luận của đại biểu đã chỉ ra những điều còn hạn chế sau 30 năm đổi mới của đất nước như nông nghiệp phát triển còn kém bền vững, tốc độ tăng trưởng có xu hướng giảm, sức cạnh tranh thấp, việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế và đổi mới cách thức sản xuất nông nghiệp còn chậm, công nghiệp, dịch vụ và ngành nghề chưa thúc đẩy mạnh mẽ chuyển dịch cơ cấu kinh tế và lao động ở nông thôn.
Trên cơ sở đó, các đại biểu cũng đã kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp xây dựng cơ sở vững chắc cho việc gìn giữ và phát huy vai trò chủ thể của giai cấp nông dân trong cấu trúc lại kinh tế nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, hôm nay đại biểu Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại các địa phương.
Tại thành phố Đà Lạt, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã tiếp xúc với hơn 300 cử tri là cán bộ, công nhân viên chức tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt.
Tại buổi tiếp xúc, sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội đã thông báo những kết quả đạt được trong kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các cử tri đã bày tỏ niềm tin tưởng, phấn khởi về kết quả của kỳ họp, đồng thời kiến nghị một số nội dung mà cử tri quan tâm.
Đề nghị nâng cao chất lượng, số lượng đại biểu bán chuyên trách của Quốc hội, cần có định hướng trong công tác đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao, có giải pháp để nâng tỷ lệ che phủ rừng, công tác bảo vệ môi trường.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai đã trực tiếp giải trình, làm rõ một số nội dung cử tri quan tâm, đồng thời ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp trình Quốc hội và chuyển các cơ quan liên quan xem xét, giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Tại Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh do đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Thuận Thành.
Tại đây, cử tri đã kiến nghị tới đại biểu Quốc hội một số nội dung như cần bổ sung kinh phí cho lĩnh vực giám sát đầu tư cộng đồng, cần có những gói vay lãi suất thấp để nông dân có thể yên tâm đầu tư sản xuất lâu dài. Phát biểu.
Tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri đối với hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, đồng thời nhấn mạnh trong giai đoạn tiếp theo, vấn đề bảo đảm hòa bình, ổn định an ninh chính trị đất nước tiếp tục được duy trì, tạo tiền đề cho việc thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đảng và nhà nước cũng sẽ tập trung chăm lo phát triển mọi mặt đời sống cho nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Tại Thanh Hóa, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Nông Cống và huyện Tĩnh Gia.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã rất thẳng thắn chia sẻ những đề xuất, góp ý cũng như những kỳ vọng của mình vào bộ máy quản lý của nhà nước.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu trân trọng cảm ơn sự tin tưởng của cử tri.
Đồng thời khẳng định đây là một cơ hội quý báu để lắng nghe những ý kiến kiến nghị, phản ánh từ nhân dân.
Tạo dựng cơ sở để hoạt động Quốc hội bám sát với quyền lợi của nhân dân và đất nước.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, để nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông.
Tạo nền tảng cho việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của tỉnh theo yêu cầu đặt ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái.
Nhiệm kỳ 2015-2020, tỉnh Yên Bái đã triển khai thực hiện đề án sắp xếp quy mô mạng lưới giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trong đó, tỉnh Yên Bái đã chú trọng đến việc đổi mới phương pháp giảng.
Dạy để nâng cao chất lượng giáo dục theo hướng giúp học sinh phát triển một cách toàn diện.
Cả về trí tuệ, thể chất và cả những kỹ năng sản xuất nông nghiệp phù hợp với nhu cầu của địa phương về lâu dài.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại một số trường học ở huyện Mù Cang Chải.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học Nậm Khắt là một trong những trường học đầu tiên áp dụng mô hình trường học nông trại.
Ngoài giờ học, học sinh được hướng dẫn làm các công việc thường ngày như chăn nuôi, trồng trọt.
Mô hình này áp dụng phương thức.
Gắn lý thuyết môn học với thực tế, tích hợp kiến thức các bộ môn để ứng dụng vào thực tế sản xuất nông nghiệp.
Cái nhu cầu học và cũng như là đồng thời chơi của các em thì chúng tôi đã ngoài những cái việc giáo dục thường xuyên hàng ngày thì chúng tôi bên cạnh đó chúng tôi còn hướng dẫn các em kỹ năng sống và qua đó thì các em đã được học, được làm và được trải nghiệm và từ đó các em dẫn đến từ đó các em có những cái hành động cũng như là các cái kỹ năng sống tốt hơn.
Tôi hướng dẫn các em trải nghiệm về các công việc như là trồng rau, chăm sóc các con vật nuôi.
Và đặc biệt là các giờ ngoại khóa thì tôi hướng dẫn các em chơi các trò chơi.
Ví dụ như là chơi cá ngựa, đẩy gậy.
Và đặc biệt là các em gái thì chúng tôi sẽ hướng dẫn các em.
Thêu thùa và đặc biệt là về cách vệ sinh cá nhân của các em.
Vì các em là những em gái đang ở cái lứa tuổi rất là nhạy cảm.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của nhà trường và độ tuổi, hoàn cảnh sống của các em học sinh.
Các trường học ở Yên Bái đã tổ chức thiết kế mô hình trường học trang trại.
Sao cho phù hợp để thu hút sự tham gia của học sinh.
Đối với học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học Nậm Khắt, do có quỹ đất rộng.
Nên nhà trường tổ chức thực hiện.
Ngay sau nhà bán chú.
Đối với trường tiểu học và trung học cơ sở La Bán Tẩn.
Học sinh nơi đây lại được học hướng dẫn thêu thùa.
Thành lập đội văn nghệ tập múa, phục dựng các điệu múa dân tộc.
Khiến các em yêu trường, yêu lớp hơn.
Giờ ngoại khóa khi các em biểu diễn cũng thu hút khách du lịch tới xem.
Điều này đã giúp các em dạn dày hơn trong giao tiếp.
Múa khen này thì nhà trường.
Đã thực hiện từ năm 2016 đã đưa vào cái tiết mục ngoại khóa ngoài giờ.
Để thực hiện cái việc hướng dẫn các em cái điệu múa, cái điệu nhảy.
Để cho các em về thích yêu trường, yêu lớp hơn.
Mô hình trường học nông trại ở Yên Bái không chỉ mang lại hiệu quả cao trong giáo dục kỹ năng sống.
Kỹ năng làm công việc nhà nông cho học sinh.
Mà còn tạo hứng thú học tập và niềm vui sau mỗi giờ tan lớp.
Con rất thích học ở ngôi trường này vì học ở đây con được chơi ném bao, chơi cờ vua, chơi cầu lông.
Con còn được trồng rau nữa. Cô giáo nấu cho con ăn và dạy con thêu.
Bạn con và con đều thích học ở đây.
Khi các em được tập trung học tập và được trải nghiệm các hoạt động ở tại nhà trường.
Thì dưới sự hướng dẫn của các thầy cô giáo, các em cảm thấy rất là hào hứng và tham gia nhiệt tình.
Rất là nhiều em, các em được tham gia trải nghiệm thì các em rất là phấn khởi.
Và ngoài ra thì các em đã biết được những cái công việc và những hoạt động ở tại nhà trường.
Giúp các em tự tin hơn và có nhiều em cũng đã mạnh dạn hơn trong việc học tập tại nhà trường.
Hiệu quả của mô hình trường học nông trại đã thể hiện rõ.
Tuy nhiên, để áp dụng mô hình này vào các trường học trên địa bàn huyện Mù Cang Chải còn gặp rất nhiều khó khăn. Xây dựng.
Khuôn viên về khu vực vườn này, chuồng trại này thì chúng tôi cũng gặp khó khăn, thứ nhất là về kinh phí đầu tư cũng như là các cái sự ủng hộ của bà con nhân dân. Do điều kiện là dân trí ở khu vực này cũng còn những hạn chế nhất định. Thì qua cái khâu chúng tôi cũng thực hiện tốt công tác tuyên truyền cũng như là phối kết hợp tốt với Đảng ủy, chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng đã.
Đề án sắp xếp quy mô mạng lưới giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông giai đoạn 2016-2020 của tỉnh Yên Bái.
Với mô hình trường học trang trại đang được thực hiện ở một số địa phương.
Tuy mới triển khai nhưng đã cho thấy hiệu quả về lâu dài.
Đó là học sinh đến trường không chỉ học chữ mà còn được rèn luyện các kỹ năng, trang bị kiến thức về sản xuất nông nghiệp.
Phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Để sau này nếu các em không học lên cao nữa.
Mà trở về với ruộng nương thì cũng đã có sẵn kỹ năng, kiến thức để áp dụng khoa học kỹ thuật vào lao động sản xuất.
Trở thành những nông dân sản xuất giỏi.
Đó chính là cách để Yên Bái tạo nguồn nhân lực có chất lượng giải đều khắp ở các bản làng.
Làm đòn bẩy để phát triển kinh tế, xóa nghèo bền vững ở vùng cao, vùng xa.
Trong phần.
Tin thế giới.
Mỹ xả súng tại New Orleans làm nhiều người thương vong.
Iran lạc quan về thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu.
Thưa quý vị, ít nhất một người chết và 9 người khác bị thương.
Trong một vụ xả súng xảy ra tại thành phố New Orleans, bang Louisiana của Mỹ.
Vụ xả súng xảy ra vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng giờ địa phương hôm Chủ nhật.
khoảng mười bốn giờ
14 giờ 30 phút giờ Việt Nam tại khu phố của người Pháp ở New Orleans.
Theo cảnh sát, vụ xả súng xảy ra đúng lúc đang diễn ra một cuộc họp báo tại khu phố này.
Các nạn nhân của vụ xả súng đều ở độ tuổi từ 20 đến 37 tuổi.
Gồm hai phụ nữ và 8 người đàn ông.
Hai người đã bị bắt vì tội sở hữu súng đạn, trong đó có một nạn nhân của vụ xả súng.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân của vụ xả súng.
Tuy nhiên, theo những người chứng kiến, trước khi xảy ra vụ xả súng nói trên.
Đã có một cuộc cãi vã.
Công tác điều tra đang tiếp tục được tiến hành.
Truyền thông Philippines đưa tin một vật thể nghi là bom đã được phát hiện gần Đại sứ quán Mỹ.
Tại thủ đô Manila vào sáng ngày hôm nay.
Cảnh sát Manila đã ngay lập tức vô hiệu hóa vật thể nghi là bom nói trên.
Rất may không ai bị thương trong vụ việc này.
Vào lúc 7 giờ 30 sáng nay giờ địa phương.
Cảnh sát đã phong tỏa đoạn hướng về phía nam của đại lộ Rossa.
Trước đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Manila của Philippines.
Đội phá bom thuộc lực lượng cảnh sát Manila đã vô hiệu hóa.
Vật thể nghi là bom nói trên và làn đường đã hoạt động trở lại.
Vào lúc 9 giờ sáng cùng ngày.
Một nhân viên dọn vệ sinh cho biết đã gọi cho cảnh sát sau khi phát hiện.
Vật thể khả nghi trong một thùng rác, trong đó một chiếc điện thoại di động.
Có các dây màu đen và đỏ nối với một vật thể hình tròn màu đen.
Hiện vẫn chưa rõ liệu thiết bị này có thực sự là một quả bom hay không.
Nguồn tin từ Bộ Quốc phòng và các lực lượng phòng vệ Nhật Bản cho biết.
Mạng lưới thông tin chung của họ đã bị tấn công trong tháng 9 vừa qua.
Và có thể tin tặc đã xâm nhập vào hệ thống máy tính.
Của lực lượng phòng vệ mặt đất.
Theo các nguồn tin, một số thông tin có thể đã bị rò rỉ trong sự cố này.
Nhưng mức độ thiệt hại vẫn chưa rõ.
Cơ sở hạ tầng thông tin quốc phòng, một mạng lưới thông tin tốc độ cao.
Kết nối với các căn cứ và trại của các lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF.
Là mục tiêu bị tấn công.
Có thể tin tặc đã truy cập trái phép những máy tính.
Tại Học viện Quốc phòng và Đại học Quân y Quốc gia.
Sử dụng chúng như cổng kết nối để xâm nhập vào hệ thống máy tính.
Của lực lượng phòng vệ mặt đất. Một quan chức cấp cao của SDF đánh giá đây là tình huống rất.
Do đó, cơ quan này đang phải nhanh chóng tiến hành điều tra.
Đồng thời ngăn chặn sự việc tái diễn.
Truyền thông Iran dẫn lời Bộ trưởng Bộ Dầu khí nước này cho biết.
Các cuộc thảo luận đang diễn ra cho thấy khả năng các thành viên tổ chức.
Các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC sẽ đạt được thỏa thuận.
Về cắt giảm sản lượng khai thác nhằm bình ổn giá dầu trên thị trường thế giới.
Phát biểu được đưa ra sau cuộc gặp của Bộ trưởng Dầu khí Iran Zanganeh.
Với Bộ trưởng Năng lượng Algeria Noureddine Boutarfa đang ở thăm Iran.
Ông Zanganeh cũng khẳng định sẽ đưa ra quan điểm ủng hộ thỏa thuận này.
Tại cuộc họp của OPEC tại Viên, Áo vào ngày 30 tháng 11 tới.
Algeria đề xuất cắt giảm sản lượng 1,1 triệu thùng dầu một ngày.
Đối với các thành viên OPEC và 600.000 thùng một ngày đối với các thành viên ngoài OPEC.
Ông Boustafa cũng nhận định nếu các thành viên OPEC thông qua được kế hoạch này.
Giá dầu thế giới sẽ đạt 50 60 đô la Mỹ một thùng vào năm tới.
Cảnh sát Trung Quốc hôm nay cho biết 9 đối tượng phải đối mặt với các cáo buộc hình sự.
Liên quan đến vụ sập bệ tháp làm lạnh của nhà máy điện Phong Thành.
Đang thi công ở thành phố Nghi Xuân, tỉnh Giang Tây, miền đông nước này.
Cảnh sát đã bắt giữ 9 người chịu trách nhiệm pháp lý trong vụ tai nạn xảy ra hôm 24 tháng 11.
Trong số những đối tượng bị bắt giữ có chủ tịch công ty công nghệ tháp Hebei Yineng.
Và kỹ sư trưởng của dự án đang thi công.
Công trình xây dựng tháp làm lạnh là một phần trong kế hoạch mở rộng nhà máy điện Phong Thành.
Do công ty Canon Jiangxi chủ sở hữu và công ty công nghệ tháp Hebei Yineng thi công.
Tai nạn này đã cướp đi sinh mạng của 74 người và khiến hai người bị thương.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc đang tiến hành điều tra vụ việc.
Hàng chục nghìn người thuộc các đảng phái phản đối cải cách hiến pháp ở Italia.
Đã xuống đường biểu tình ở thủ đô Rome, kêu gọi bỏ phiếu chống trong cuộc trưng cầu ý dân.
Về cải cách hiến pháp dự kiến tổ chức vào đầu tháng tới. Những người.
Biểu tình tuần hành từ quảng trường Cộng Hòa đến quảng trường Nhân dân.
Tại đây, phe phản đối cải cách tổ chức một buổi hòa nhạc kêu gọi bỏ phiếu chống.
Trong cuộc trưng cầu ý dân sắp tới.
Các nhà tổ chức ước tính khoảng 50.000 người tham gia biểu tình.
Cảnh sát phải tăng cường an ninh ở mức cao nhằm ngăn không để xảy ra tình huống xấu.
Dự kiến cử tri Italia sẽ đi bỏ phiếu về cải cách hiến pháp vào ngày 4 tháng 12 tới.
Thủ tướng Matteo Renzi khẳng định cải cách hiến pháp là điều cần thiết.
Nhằm đưa Italia trở nên hiện đại và hiệu quả hơn.
Theo đề xuất cải cách hiến pháp, hệ thống lưỡng viện của Italia sẽ được cải tổ.
Cụ thể, Hạ viện Italia sẽ có nhiệm vụ tiến hành các cuộc bỏ phiếu tín nhiệm.
Và thông qua các dự luật.
Trong khi đó, Thượng viện sẽ bị cắt giảm đáng kể về số lượng.
Từ 315 nghị sĩ xuống còn 100 nghị sĩ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.